Liên quan đến vụ án mạng ở chùa Bửu Quang trên đường Lê Thị Hoa, phường Bình Triều, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày 5 tháng 10 khiến một người chết và nhiều người bị thương mà chúng tôi đã đưa, Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức thông báo đương sự Ngô Văn Huy, pháp hiệu Thiện Huy, người trực tiếp gây ra án mạng chỉ là một tín đồ bình thường, không phải là tu sĩ Phật giáo.
Trên website chính thức của Giáo hội Phật giáo Việt Nam có thông báo ngày 6 tháng 10 năm 2016, Thường trực Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh có công văn số 457 do Hòa thượng Thích Thiện Tánh, Phó trưởng ban thường trực ký với nội dung cho biết.
Đương sự Ngô Văn Huy, pháp danh Thiện Huy, người trực tiếp gây ra án mạng chỉ là một tín đồ bình thường, không phải là tu sĩ Phật giáo, vào chùa tu gieo duyên hay còn gọi là tập tu khoảng 4 tháng nay.
Theo truyền thống của hệ phái Phật giáo Nam Tông Kinh. Tuy nhiên, trụ trì chùa Bửu Quang không đăng ký người nhập tu theo quy định của nội quy Ban Tăng sự Trung ương theo thông tư 005 TT HDTS và pháp luật.
Ban Tăng sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phối hợp với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam quận Thủ Đức tiến hành kiểm tra việc tiếp nhận người vào tu gieo duyên tại chùa Bửu Quang.
Sau khi có kết quả, căn cứ nội quy Ban Tăng sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, tùy theo mức độ vi phạm.
Ban Thường trực Ban Trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành xử lý nghiêm để chấn chỉnh việc tiếp nhận người nhập tu.
Vụ việc xảy ra tại chùa Bửu Quang là một vụ án mạng nghiêm trọng đang được cơ quan chức năng thụ lý và điều tra.
Hiện nghi can gây án đang bị tạm giữ để lấy lời khai, đồng thời tiến hành các thủ tục để trưng cầu giám định sức khỏe và tâm thần đối với nghi can này.